Sáng 24 tháng 5, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng.
1.020 học sinh giỏi tiêu biểu của thủ đô năm học hai nghìn
Đây là những gương mặt học sinh xuất sắc ở các cấp học cả về văn hóa, đạo đức và hoạt động xã hội.
Năm học 2016-2017, quy mô giáo dục của Hà Nội tiếp tục được ổn định và có bước phát triển mạnh.
Hiện toàn thành phố có 2.665 đơn vị trường học với hơn 1,8 triệu học sinh.
Tăng 43 trường và hơn 95.000 học sinh so với năm ngoái.
Đáng chú ý, trong năm học vừa qua, học sinh thủ đô tiếp tục giành nhiều thành tích ấn tượng trong các cuộc thi cấp quốc gia, quốc tế.
Trong kỳ thi học sinh giỏi quốc gia năm 2017, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước về số lượng và chất lượng giải với 146 giải, trong đó có 11 giải nhất.
Trong các kỳ thi Olympic quốc tế, học sinh thủ đô giành được 16 giải và huy chương.
Đặc biệt, đầu tháng 5 năm 2017, học sinh Hà Nội đã xuất sắc.
Giành được tấm huy chương vàng duy nhất cho đoàn Việt Nam tại Olympic vật lý châu Á.
Hơn 1.000 học sinh tiêu biểu được tuyên dương đều là những tấm gương sáng về thành tích trong học tập, rèn luyện phấn đấu vươn lên không ngừng.
Các em chính là những bông hoa đẹp nhất trong vườn hoa muôn sắc của phong trào thi đua học tốt.